Nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện mùng 7 tháng 4, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng có thư gửi đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước.
Trong thư có đoạn viết, máu là loại thuốc đặc biệt, máu an toàn chỉ có thể hiến tặng từ chính những người khỏe mạnh, tình nguyện và hiến máu thường xuyên.
Trong khi dịch COVID-19 đang đe dọa sức khỏe, tính mạng của con người, thì những giọt máu nhân ái càng trở nên quý giá.
Tuy vậy, dịch COVID-19 cũng khiến cho người dân e ngại khi ra đường tới chỗ đông người nếu không cần thiết.
Khiến cho số lượng người tự nguyện tới các cơ sở y tế hiến máu cũng sụt giảm.
Nghiêm túc thực hiện hạn chế ra đường, hạn chế tới nơi đông người khi không cần thiết là đúng.
Nhưng ra đường để tới cơ sở y tế hiến máu cứu người lại là việc làm vô cùng cần thiết và đúng đắn.
Bởi thế, không nên vì dịch bệnh mà tạm dừng việc làm đầy tính nhân văn, hiến máu cứu người.
Thưa quý vị, chiều ngày 6 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì cuộc họp thường trực chính phủ về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Khi việc cách ly toàn xã hội.
Bước sang ngày thứ sáu.
Theo Thủ tướng, việc thực hiện giãn cách xã hội tạo ra hiệu quả khi mà trong những ngày qua số ca nhiễm mới ít hơn.
Số ca khỏi bệnh ngày càng nhiều, một số bệnh nhân nặng tiến triển tích cực.
Thủ tướng cũng biểu dương việc triển khai chỉ thị 16 rất hiệu quả, đặc biệt là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tuy nhiên, không thể chủ quan mà bỏ lửng những nhiệm vụ trong thời gian tới.
Dịch bệnh đang trong giai đoạn nguy hiểm, có thể bùng phát bất cứ lúc nào.
Tiếp theo là thông tin trên báo Nhân dân.
Chiều ngày 6 tháng 4, Ban Tôn giáo Chính phủ cho biết trong khi cả nước đang đẩy mạnh việc thực hiện các biện pháp quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn và kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn giáo phận Hà Tĩnh trong 2 ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 4.
Có 8 giáo xứ thuộc địa bàn các huyện Đức Thọ, Can Lộc, Hương Khê, Thạch Hà đã tổ chức thánh lễ tại nhà thờ, tập trung rất đông giáo dân tham dự.
Sau khi cơ quan truyền thông và báo đài đưa tin về hoạt động chủ trì tổ chức thánh lễ tập trung.
Đông người của các linh mục tại giáo phận Hà Tĩnh, dư luận nhân dân nói chung và khu vực Hà Tĩnh nói riêng rất bức xúc, bất bình.
Khi mà số linh mục này coi thường kỷ cương phép nước, trong khi Đảng, Nhà nước, chính quyền các cấp cùng với nhân dân cả nước.
Đang nghiêm túc thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ cách ly toàn xã hội, không tập trung đông người để phòng chống dịch bệnh.
Đây là những hoạt động tôn giáo phản cảm đi ngược lại lợi ích chung của cộng đồng, xã hội và giáo hội.
Ban Tôn giáo Chính phủ nêu rõ, hoạt động nêu trên là biểu hiện của việc không chấp hành chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ dẫn của Hội đồng Giám mục Việt Nam, thể hiện thái độ coi thường pháp luật và chỉ đạo của Giám mục Giáo phận Hà Tĩnh.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, người dân hạn chế ra đường, tránh tiếp xúc nơi công cộng.
Nên sử dụng nhiều giao dịch thanh toán điện tử.
Vì vậy, thời điểm này được cho là cơ hội để thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt phát triển.
Đây là nhận định của tác giả bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Từ khi dịch COVID-19 xảy ra, nhiều ngân hàng cũng khuyến khích người dân giao dịch điện tử.
Một số ngân hàng đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm khuyến khích giao dịch điện tử.
Hoặc chia sẻ trách nhiệm với cộng đồng và người dân trong việc ứng phó với dịch covid mười chín.
Sau khi Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam giảm phí dịch vụ chuyển mạch tài chính.
Các ngân hàng liên tiếp miễn hoặc giảm phí chuyển tiền qua mạng cho khách.
Thưa quý vị và các bạn, mỗi khi giá dầu xuống thấp, dư luận lại ồn ào lên chuyện giá dầu.
Liệu có bị đẩy về mức giá không, hoặc liệu chúng ta có đóng một số mỏ khai thác hay không?
Trung quanh vấn đề này, Báo Lao động đã có cuộc phỏng vấn với thạc sĩ Đoàn Tiến Quyết.
Và Thạc sĩ Đoàn Văn Thuần, Viện Dầu khí Việt Nam về những vấn đề trên.
Theo thạc sĩ Đoàn Tiến Quyết, dầu thô cũng như là nhiều hàng hóa khác.
Trong quá trình khai thác sản xuất để đưa đến nơi tiêu thụ.
Đều phát sinh các chi phí và các khoản thanh toán bằng tiền.
Vì vậy, trên thực tế có thể tồn tại những trường hợp giá sản phẩm bằng không hoặc giá âm.
Do giá bán không đủ bù đắp cho chi phí sản xuất.
Tuy nhiên, trong giai đoạn hiện nay thì những dự báo cho rằng giá dầu có thể về không.
Dường như chưa đủ tính thuyết phục về mặt logic khoa học cũng như là thực tiễn.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa mới cập nhật.